Sáng nay, báo Lai Châu đã long trọng tổ chức lễ kỷ niệm 60 năm ngày thành lập.
Ngày 16 tháng 4 năm 1964, ngày 16 tháng 4 năm 2024 và xuất bản số báo đầu tiên.
Ngày 1 tháng 5 năm 1964, ngày 1 tháng 5 năm 2024.
Cách đây 60 năm, vào ngày 16 tháng 4 năm 1964, Ban Thường vụ Tỉnh ủy Lai Châu đã quyết định.
Thành lập báo Lai Châu và xuất bản số báo đầu tiên vào ngày 1 tháng 5 năm 1997.
Báo Lai Châu xuất bản mỗi tuần một kỳ 4 trang, khổ nhỏ, số lượng phát hành từ 200 đến 300 tờ trên một kỳ.
Đến năm 1994, để gắn với địa danh Điện Biên Phủ lịch sử, báo Lai Châu được đổi tên thành báo Điện Biên Phủ.
Phát hành hai kỳ một tuần với bốn trang in.
Tháng 11 năm 1997, tờ báo Điện Biên Phủ dành cho đồng bào các dân tộc vùng cao.
Phát hành số đầu, ra mắt bạn đọc mỗi tháng phát hành một kỳ.
Thực hiện nghị quyết số 22 ngày 26 tháng 11 năm 2003 của Quốc hội về việc chia tách và điều chỉnh.
địa danh điện biên phủ
Chính một số tỉnh, tỉnh Lai Châu được chia tách thành hai tỉnh Lai Châu và Điện Biên.
Theo đó, cơ quan báo Lai Châu cũng được tái thành lập và đi vào hoạt động từ ngày 1 tháng 1 năm 2004 với tên gọi là báo Lai Châu.
Báo Lai Châu đến nay thực hiện xuất bản 4 kỳ một tuần với 4.000 tờ trên kỳ.
Báo cuối tuần phát hành 2.000 tờ trên kỳ.
báo lai châu dành cho đồng bào các dân tộc vùng cao ba kỳ trên tháng với bốn bốn trăm linh tờ trên kỳ
năm hai nghìn mười báo lai châu địa tử đi vào hoạt động với sao diện hiện đại thông minh tiện đích giới thiệu quảng bá hình ảnh con người thiên nhiên văn hóa tiềm năng lợi thế phát triển của lai châu
Điện tử đi vào hoạt động với giao diện hiện đại, thông minh, tiện ích giới thiệu, quảng bá hình ảnh con người, thiên nhiên văn hóa tiềm năng, lợi thế phát triển của Lai Châu.